Tại hội nghị trực tuyến đối tác nghị viện về hợp tác giáo dục văn hóa.
Vì sự phát triển bền vững diễn ra vào chiều nay, các nghị viện thành viên ASEAN IPA.
Và các đối tác đã cùng thảo luận về cơ chế hợp tác trong lĩnh vực giáo dục, văn hóa.
Nhằm thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển của Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt trong bối cảnh ứng phó với đại dịch COVID-19.
Hội nghị trực tuyến này là sáng kiến của nước chủ nhà Việt Nam, Chủ tịch IPA 2020.
Hội nghị trực tuyến ghi nhận sự tham gia ý kiến tích cực, trách nhiệm của các nghị viện thành viên IPA.
Các đối tác, các tổ chức quốc tế cùng trao đổi về vai trò của nghị viện.
Trong xây dựng cơ chế pháp lý chung cho việc công nhận chất lượng giáo dục.
Liên thông trình độ giữa các quốc gia trong khu vực, giáo dục trực tuyến.
Trong bối cảnh ứng phó với đại dịch COVID-19.